Phố Quảng Ngãi gây thương tích nặng. Nguyên nhân vụ việc xuất phát từ một số đối tượng đến chợ Quảng Ngãi tìm gặp chị ruột của anh Long để đòi nợ số tiền 50 triệu đồng do chị vay trước đó.
Tại đây giữa hai bên nảy sinh mâu thuẫn dẫn đến xô xát. Thấy nhóm côn đồ xông vào đánh chị gái, Long đến can ngăn thì bị nhóm côn đồ dùng kéo đâm nhiều nhát vào người.